Bệnh viện Việt Đức đã phối hợp với các cơ quan đơn vị đưa hơn 1.000 bệnh nhân và người nhà bệnh nhân.
Đến ba bệnh viện trên địa bàn là Thanh Nhàn, Đại học Y Hà Nội và Đức Giang.
Để giảm mật độ giãn cách trong bệnh viện.
Những bệnh nhân nặng được vận chuyển bằng cáng lên xe ô tô cấp cứu riêng.
Còn bệnh nhân nhẹ được di chuyển trên xe ô tô 29 chỗ và 45 chỗ.
Người nhà bệnh nhân được di chuyển bằng xe buýt.
Đến nay, cơ quan chức năng đã lấy hơn 17.600 mẫu, có kết quả hơn 16.000 mẫu âm tính.
Mẫu dương tính, số còn lại đang chờ.
Sở Y tế Hà Nội cũng cho biết đã ra soát được hơn 7.200 người trên địa bàn.
Có liên quan đi đến Bệnh viện Việt Đức từ ngày 15 tháng 9.
Và đã lấy mẫu xét nghiệm cho hơn 6.700 người và phát hiện 4 ca dương tính.
Vào chiều qua tại khu vực cầu Táo Đôi, huyện Lương Tài, tỉnh Bắc Ninh.
Đã xảy ra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng khiến ba người tử vong.
Theo đó, vào thời điểm trên, xe ô tô biển kiểm soát 98A 20633 do Nguyễn Văn Nam.
Chú tỉnh Bắc Giang điều khiển, chở bốn người theo hướng Cầu Chanh đi Cầu Phương.
Đã va chạm với xe ô tô tải biển kiểm soát 99C 14512 đi hướng thị trấn Thứa về Lai Hạ.
Hậu quả vụ va chạm khiến 3 người tử vong và 2 người bị thương.
Được đưa đi cấp cứu tại trung tâm y tế huyện Lương Tài.
Thưa quý vị, qua công tác nắm tình hình địa bàn, Công an thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên.
Vừa phát hiện một số lượng lớn sản phẩm thuốc lá điện tử không có hóa đơn chứng từ.
Ngày 1 tháng 10, Công an thành phố Thái Nguyên phát hiện tại một phòng trọ ở phường Tân Thịnh có 228 sản phẩm.
Nghi là thuốc lá điện tử của Nguyễn Ngọc Xuân, trú tại xã Văn Hán, huyện Đồng Hỷ, tỉnh Thái Nguyên.
Qua làm việc, Xuân thừa nhận.
Mua số hàng hóa trên từ Hà Nội về Thái Nguyên để bán kiếm lời và không có hóa đơn chứng từ.
Hiện lực lượng chức năng đang củng cố hồ sơ để xử lý theo quy định.
Sau 9 năm trốn lệnh truy nã đặc biệt về tội cướp tài sản, Thạch Tấn Hải.
Chú huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang đã bị công an tỉnh An Giang bắt giữ.
Theo hồ sơ, vào năm 2012, Hải cùng với hai đồng phạm khác thực hiện hành vi cướp tài sản của một người.
Tại thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang.
Ngày 21 tháng 5 năm 2012, vụ án được cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Châu Đốc khởi tố.
Và đã bắt giam hai đồng phạm của Hải.
Riêng Hải thì bỏ trốn khỏi địa phương và bị ra quyết định truy nã đặc biệt nguy hiểm.
Sau nhiều năm lẩn trốn ở nhiều nơi, ngày 3 tháng 10 bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã phát hiện bắt giữ được Thạch Tấn Hải.
Khi đối tượng đang lẩn trốn tại nhà trọ trên địa bàn thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Với hành vi lợi dụng mạng xã hội xúc phạm uy tín danh dự của cơ quan tổ chức.
Bà Cao Thị Điệp Em, năm nay 53 tuổi, chú tỉnh Đồng Nai.
Đã bị công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Số tiền 7,5 triệu đồng.
Ngày 28 tháng 9 năm 2021, qua công tác nắm tình hình.
Công an huyện Nhơn Trạch phát hiện tài khoản Facebook có tên Điệp Em.
Đăng tải hai bài viết trên nhóm Người Nhơn Trạch.
Với nội dung xúc phạm uy tín danh dự của lực lượng công an.
Bài viết này thu hút nhiều lượt chia sẻ và nhận xét trái chiều, gây phức tạp dư luận.
Qua xác minh, lực lượng công an đã xác định được Cao Thị Điệp Em.
Là người đăng tải bài viết nên đã triệu tập làm việc.
Tại buổi làm việc, bà Cao Thị Điệp Em đã nhận thức được hành vi vi phạm của mình.
Đồng thời gỡ bỏ bài viết, xin lỗi lực lượng công an xã Phú Hội.
Và cá nhân đồng chí trưởng công an xã Phú Hội.
Cam kết không tái phạm và chấp hành các quy định của pháp luật về sử dụng mạng xã hội.
Còn tại Đồng Nai, để hỗ trợ bà con nhân dân có hoàn cảnh khó khăn.
Bị ảnh hưởng nặng nề bởi dịch Covid-19, vào chiều ngày 3 tháng 10.
Công an tỉnh Đồng Nai đã tổ chức trao tặng 10 tấn gạo cho Ủy ban Mặt trận Tổ quốc huyện Xuân Lộc.
Số gạo này được trích từ nguồn đóng góp của tập thể cán bộ chiến sĩ.
Và sự tham gia ủng hộ của các mạnh thường quân trên địa bàn.
Tại buổi tiếp nhận, Chủ tịch Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai.
Đã gửi lời cảm ơn những tình cảm của cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Đồng Nai.
Đây là sự động viên rất thiết thực, kịp thời và hết sức quý báu.
Số gạo này sẽ được địa phương chuyển đến người dân có hoàn cảnh khó khăn.
bị ảnh hưởng nặng nề bởi dịch COVID-19 trên địa bàn toàn huyện.
Trước đó, Công an tỉnh Đồng Nai cũng đã trao tặng 7.000 liều vaccine AstraZeneca cho huyện Xuân Lộc.
Để tiêm chủng cho thân nhân cán bộ chiến sĩ công an huyện.
Chức sắc, tín đồ các tôn giáo và đồng bào dân tộc thiểu số trên địa bàn.
Ngay sau khi trao tặng 10 tấn gạo, đoàn công tác công an tỉnh Đồng Nai đã về xã Xuân Định.
Và xã Bảo Hòa, huyện Xuân Lộc để thăm hỏi, động viên và tận tay trao 200 phần quà.
Từ gian hàng không đồng của công an tỉnh cho bà con gặp khó khăn trong những ngày giãn cách xã hội.
Việc làm ý nghĩa này thể hiện tinh thần đoàn kết, tương thân tương ái của tập thể cán bộ chiến sĩ Công an tỉnh Đồng Nai.
Với mong muốn góp tấm lòng nhỏ, lan tỏa ý nghĩa lớn, đem lại sức mạnh cùng tỉnh nhà vượt qua mọi khó khăn.
Bảo vệ an toàn sức khỏe cho nhân dân, sớm đưa nhịp sống trở lại bình thường.
Thưa quý vị và các bạn, trong những ngày qua khi thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương và Đồng Nai.
Nới lỏng giãn cách xã hội phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Thì hàng chục nghìn người dân đã di chuyển xe máy để về quê.
Chuyến hành trình dài, bất đắc dĩ từ miền Nam đến miền Trung và thậm chí là ra cả miền Bắc chắc chắn sẽ gặp không ít khó khăn.
Vâng, tuy nhiên cũng có một điều chắc chắn nữa, đó là hành trình này của họ không hề đơn độc.
Để đảm bảo an toàn cho người dân, công dân cũng như không để nguy cơ dịch bệnh lây lan ra khỏi cộng đồng.
Thì mỗi một chốt kiểm soát, lực lượng gồm công an, quân đội, y tế và các lực lượng khác luôn ở bên cạnh họ, hỗ trợ kịp thời.
Và câu chuyện sau đây được ghi nhận tại tỉnh Bình Phước.
Tại chốt kiểm soát số 2, xã Tân Lập, mỗi ngày có hàng chục nghìn lượt người và phương tiện các loại tập trung tại chốt.
Để làm thủ tục di chuyển qua địa bàn tỉnh Bình Phước về các tỉnh Tây Nguyên, miền Trung và miền Bắc.
Với cường độ công việc lớn, áp lực cao, nhưng các chiến sĩ công an và lực lượng phối hợp đã căng mình làm tốt nhiệm vụ.
Chúng tôi tổ chức ra.

Một loại thì đi Tây Nguyên.
Một loại thì vào trong tỉnh Bình Phước.
Vào các huyện thị tỉnh Bình Phước thì chúng tôi tổ chức test nhanh tại chốt.
Còn người mà đi quá cảnh đi ngang tỉnh Bình Phước thì chúng tôi tổ chức là kiểm tra giấy xét nghiệm âm tính.
Và tổ chức đưa đón người dân để đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên tuyến.
Bên cạnh những người về quê bằng phương tiện là mô tô, xe máy.
Mỗi ngày có hàng trăm người không có phương tiện.
Đã chọn cách đi bộ về quê.
Số này khi đến chốt số 2 Tân Lập đã được lực lượng chức năng tỉnh Bình Phước.
Bố trí xe khách trở qua địa bàn tỉnh.
Đến địa phận tỉnh Đắk Nông để tiếp tục hành trình về quê.
Sau khi kiểm tra thông tin, tất cả người dân ngoài tỉnh được lực lượng cảnh sát giao thông.
Chia thành từng đoàn, bố trí lực lượng phương tiện chuyên dụng dẫn đường.
Bảo đảm cho người dân di chuyển qua địa bàn để về quê an toàn, trật tự và đúng hành trình.
Bố trí là các phương tiện để mà sàng lọc, hướng dẫn và giám sát.
Dẫn đoàn người của các tỉnh Tây Nguyên và miền Trung đi qua địa phận tỉnh Bình Phước.
Để mà lên bàn giao tại chốt giáp ranh giữa Bình Phước với lại Đắk Nông.
Để Đắk Nông tiếp tục là thực hiện cái công tác sát đoàn.
Các tỉnh như là Đắk Lắk rồi miền Trung.
Dự kiến trong những ngày tới, lượng người lao động về quê di chuyển qua địa bàn tỉnh Bình Phước vẫn còn tăng.
Công an tỉnh đã chỉ đạo tăng cường tối đa lực lượng để hỗ trợ đảm bảo an ninh, an toàn phòng chống dịch COVID-19.
Đồng thời hỗ trợ tạo điều kiện tốt nhất để người dân về quê.
Sau một thời gian tạm dừng làm thủ tục cấp căn cước công dân để phòng chống dịch bệnh.
Bắt đầu từ sáng ngày hôm qua 4 tháng 10.
Phòng Cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội, công an các huyện, thị xã, thành phố trên địa bàn tỉnh Vĩnh Long.
Đã triển khai trở lại việc tiếp nhận thủ tục người dân trên địa bàn toàn tỉnh.
Cụ thể, lực lượng làm nhiệm vụ sẽ tổ chức tiếp nhận hồ sơ cấp mới, cấp đổi, cấp lại căn cước công dân vào giờ hành chính.
Các ngày làm việc trong tuần.
Thủ tục công dân cần mang theo là chứng minh nhân dân hoặc là căn cước công dân mã vạch và các giấy tờ có liên quan khác.
Khi thông tin công dân có thay đổi.
Chính vì vậy.
Công dân đủ 14 tuổi trở lên chưa được làm căn cước công dân.
Hãy liên hệ với công an địa phương để hoàn thiện các thủ tục.
Lưu ý khi người dân đến làm việc phải thực hiện nghiêm túc các quy định về phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Đồng thời chuẩn bị sẵn các giấy tờ cần thiết để việc thu nhận hồ sơ được nhanh chóng, thuận lợi và an toàn.
Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã có công văn khẩn thống nhất với kế hoạch khôi phục 18 chặng bay.
Đến sân bay Tân Sơn Nhất với tổng số 132 chuyến bay khứ hồi mỗi ngày của Cục Hàng không.
Theo bản kế hoạch thì thời gian bắt đầu là từ ngày hôm nay, ngày 5 tháng 10.
Theo kế hoạch, với tổng số 132 chuyến bay khứ hồi.
Thì chặng Tp Hcm Hà Nội sẽ có 28 chuyến mỗi ngày, chặng Tp Hcm Đà Nẵng có 14 chuyến mỗi ngày.
Tần suất khai thác các chuyến bay đi đến tp hcm sẽ được triển khai theo lộ trình 4 giai đoạn.
Mà Bộ Giao thông Vận tải đã nêu tại quyết định số 1740 ban hành ngày 30 tháng 9.
Theo đó, ở giai đoạn 1, tối đa 10 ngày đầu, tần suất trên từng đường bay của các hãng không vượt quá 50.
So với trung bình mười ngày đầu của tháng 4 năm 2021, hành khách phải ngồi giãn cách trên máy bay.
Tuy nhiên, trong hoàn cảnh hiện nay, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội thống nhất quan điểm.
Chưa mở lại đường bay với các tỉnh do lo sợ dịch bệnh xâm nhập.
Ủy ban Nhân dân Tp Hcm đã đề nghị Cục Hàng không cho tổ chức một số chuyến bay khứ hồi trong tuần.
Đối với chặng bay từ tp hcm Hà Nội để giải quyết một phần nhu cầu đi lại cấp thiết.
Giữa vùng kinh tế trọng điểm phía Nam với thủ đô Hà Nội và các tỉnh phía Bắc.
Bên cạnh đó, trong quá trình khôi phục các đường bay, Ủy ban Nhân dân tp Hcm yêu cầu.
Sân bay Tân Sơn Nhất phải đảm bảo các điều kiện theo bộ tiêu chí đánh giá hoạt động.
Giao thông vận tải an toàn, đồng thời hành khách tham gia hoạt động hàng không.
Cũng phải tuân thủ theo chỉ thị 18 mà Ủy ban Nhân dân tp Hcm vừa ban hành.
Sau 4 ngày thực hiện chỉ thị 18 về tiếp tục kiểm soát điều chỉnh các biện pháp.
Phòng chống dịch Covid-19 và từng bước phục hồi phát triển kinh tế xã hội.
Thành phố Hồ Chí Minh đã có hơn 5.000 doanh nghiệp đăng ký hoạt động trở lại.
Cụ thể, trên địa bàn tp hcm hiện đã có 5.279 doanh nghiệp đăng ký hoạt động trở lại.
Nhiều doanh nghiệp khác đang chuẩn bị nguồn nhân lực, máy móc, chuẩn bị tiếp tục hoạt động trở lại.
Nhiều quận quyện làm việc với cơ sở sản xuất kinh doanh, doanh nghiệp để nắm thực trạng.
Tạo điều kiện cho họ nhanh chóng tiếp tục sản xuất.
Về tình hình hoạt động của các doanh nghiệp tại các khu công nghiệp, khu công nghệ cao, khu chế xuất.
Thì trước ngày 1 tháng 10 có 288.000 lao động làm việc tại các khu vực kể trên.
Trong đó, trong thời gian giãn cách xã hội, có 70 lao động làm việc theo nguyên tắc ba tại chỗ.
Hoặc một cung đường hai điểm đến.
Sau ngày 1 tháng 10, số lao động làm việc theo nguyên tắc ba tại chỗ hoặc một cung đường hai điểm đến.
Đã giảm xuống còn 45.
Số lao động còn lại đã chuyển sang làm việc bình thường.
Bên cạnh đó, tại các khu công nghiệp, khu chế xuất, khu công nghệ cao đang có 135.000 lao động đang làm việc.
Nhiều doanh nghiệp đang bổ sung nguồn lao động để phục vụ sản xuất kinh doanh trong thời gian tới.
Thành phố Hồ Chí Minh đã có bộ tiêu chí cho chợ truyền thống hoạt động trở lại trong trạng thái bình thường mới.
Dự kiến từ ngày hôm nay, ngày 5 tháng 10 sẽ mở lại trên diện rộng.
Tiểu thương tại một số chợ đã dần trở lại sạp để kinh doanh từ ngày 4 tháng 10.
Ghi nhận trong những ngày đầu tiên, cảm xúc của người bán buồn nhiều hơn vui vì sức mua và nguồn cung đều khó khăn.
Hai khu chợ biểu tượng tại quận 1 thành phố Hồ Chí Minh là chợ Tân Định và chợ Bến Thành tất bật chuẩn bị điều kiện để mở cửa trở lại.
Chợ Tân Định lên kế hoạch cho các sạp ngoài trời hoặc ở vị trí mặt tiền được mở trước vào ngày 8 tháng 10.
Những sạp trong nhà lồng đang đợi ban quản lý chuẩn bị xong thiết kế phòng dịch.
Còn chợ Bến Thành từ ngày 4 tháng 10 đã rộn ràng tiếng soạn hàng cho người dân.
Thưa quý vị, chợ luôn là địa điểm biểu tượng cho sự thông thương, nơi nào mà nhịp sống của chợ càng tấp nập càng thể hiện cho sức sống của khu vực đó.
Giữa trung tâm của thành phố Hồ Chí Minh, chợ Bến Thành đã mở cửa trở lại là niềm vui cho cả khu vực, cho người dân, cho tiểu thương và cho cả tất cả những người du khách đang nhìn vào thành phố Hồ Chí Minh đã dần mở cửa.
Thành phố Hồ Chí Minh nói chung và chợ Bến Thành nói riêng đang bước vào những ngày trạng thái bình thường mới, vừa phục hồi kinh tế và trong tâm thế là phòng chống dịch ở mức độ cao nhất. Phần lớn gian hàng mở lại sớm thuộc danh mục thực phẩm, thực phẩm tươi, thức ăn chế biến tại chỗ và lương khô. Những ngày
Đầu với tâm lý dè chừng, các tiểu thương nhận sạp chỉ chuẩn bị số ít hàng để không tồn đọng.

Các không gian chợ truyền thống được mở lại phải tuân thủ.
Các nguyên tắc phòng dịch giống điều kiện hoạt động dưới cao điểm chống dịch.
Từ khoảng cách đến vách ngăn và đặc biệt là xét nghiệm trước khi vào chợ là các điều kiện bắt buộc.
Cái tỷ lệ mà được bắt mặt hàng thiết yếu á, 2 ngày nay được sống ủng hộ.
Tiếp tục vài ngày tới thì chắc là bà con đang sẽ tiếp tục ra tiếp.
Thẻ xanh Covid đó là tiêm đầy đủ hai mũi.
Có xét nghiệm thì lãnh đạo quận cũng như là ban quản lý chợ là cũng tạo điều kiện xét nghiệm miễn phí cho bà con.
Tối thiểu là cách nhau 2 mét các quầy sạp với nhau.
Thì hiện tại bây giờ các cửa sập chưa ra nhiều, chúng ta giữ tạo khoảng cách từ 2 mét trở lên.
Hiện nay mà ngăn giữa quầy tiểu thương và khách đến chợ đã có rồi.
Còn khi mà cái tiểu thương ra đông nữa đó thì cái mặt ngang giữa các quầy sạp để tạo an toàn.
Giữa hộ kinh doanh với hộ kinh doanh và giữa hộ kinh doanh với người đi chợ.
Theo thống kê của Sở Công Thương, thành phố Hồ Chí Minh có khoảng 15 chợ truyền thống đã mở cửa hoạt động trở lại.
Trong đó chủ yếu tập trung ở huyện Củ Chi và huyện Cần Giờ.
Một chợ lớn quan trọng là chợ An Đông từ quận 5, dự kiến ngày 5 tháng 10 sẽ mở lại chợ thực phẩm với khoảng 60 tiểu thương.
Chợ Bình Thới quận 11 dự kiến cho hoạt động 100 gian hàng tập trung ở các ngành hàng thiết yếu.
Và tiến tới khôi phục toàn bộ 600 gian hàng vào ngày 20 tháng 10.
Các chợ ở các quận huyện khác sẽ căn cứ tình hình thực tế để mở cửa theo lộ trình.
Thưa quý vị và các bạn, theo Sở Y tế tỉnh Đồng Nai, đến nay toàn tỉnh đã có gần 100 nhân viên y tế là y bác sĩ và tình nguyện viên.
Bị mắc Covid-19 do lây nhiễm chéo trong quá trình làm việc.
Hầu hết trong số đó đã hết bệnh hoặc đang là F0 không triệu chứng hoặc có triệu chứng nhẹ.
Nhiều người trong số này đã làm đơn xin được tiếp tục ở lại tham gia chống dịch.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Sau 20 ngày làm việc tại bệnh viện dã chiến số 6, bác sĩ Dương Đình Long không may đã nhiễm SARS-CoV-2.
Là bác sĩ, anh sớm biết mình đã nhiễm bệnh.
Sau khi có kết quả test nhanh và PCR, anh được đưa vào cách ly và điều trị ngay.

Anh đã từng chăm sóc điều trị cho bệnh nhân Covid-19.
Do đã được tiêm vaccine nên bệnh tình của bác sĩ Long không quá nặng.
Và hơn 10 ngày sau đã hết bệnh.
Thay vì về nhà nghỉ ngơi, anh lại tiếp tục ở lại đây sát cánh cùng đồng nghiệp.
Thì đúng là sau khi mình nhiễm Covid xong thì sức khỏe của mình nó cũng không có được tốt như trước nữa.
Nhưng mà hiện tại mình thấy là lực lượng y tế ở đây rất là mỏng và bệnh dịch thì ngày càng đông.
Thì khi mà mình về thì lại thiếu đi nhân lực.
để đi bệnh viện dã chiến để điều trị bệnh nhân f.
Nên là mình quyết định là mình ở lại, mình tình nguyện để mình giúp đỡ các bạn tiếp tục.
Sau khi mình bị nhiễm mà khỏi bệnh thì cái hàm lượng kháng thể trong người rất là cao.
Chống chọi lại được Covid thì em muốn góp một phần sức lực của em ha thì vào điều trị cho bệnh nhân.
Tại vì nhìn nhiều cảnh bệnh nhân bị nặng, Covid nặng.
Em cảm thấy là cái trách nhiệm của mình là phải bắt buộc phải ở lại để phục vụ cho bệnh nhân.
Ngay từ đầu mùa dịch, hàng trăm sinh viên của trường cao đẳng Y tế Đồng Nai đã tình nguyện đi vào tâm dịch.
Điều tra truy vết F0, F1, lấy mẫu xét nghiệm tiêm vaccine hay chăm sóc cho những ca mắc bệnh tại khu cách ly và điều trị, các em đều có mặt.
Tiếp xúc với nguồn lây nhiễm cao, đã có sinh viên không may trở thành F.
Nhưng các em vẫn tiếp tục xin ở lại để chăm sóc các F0 khác vì cho rằng mình còn khỏe và nhiều người đang cần mình.
Dạ thì con cũng có lo lắng đấy.
Nhưng mà em nghĩ là mình bảo vệ cơ thể.
Bản thân mình tốt thì mình cũng sẽ không sao và mọi người ở ngoài kia cũng cần mình giúp đỡ.
Ở đây thì áp lực rất là cao chị.
Tại vì mình trực tiếp tiếp xúc với các bệnh nhân F0, có những bệnh nhân nặng.
Nên là tình hình rất là căng thẳng.
Theo Sở Y tế, đến nay toàn tỉnh Đồng Nai đã có gần 100 nhân viên y tế.
Là y bác sĩ và tình nguyện viên bị nhiễm bệnh do bị lây nhiễm chéo trong quá trình làm việc.
Hầu hết trong số đó đã hết bệnh hoặc đang là F không triệu chứng hoặc triệu chứng nhẹ.
và hiện ngày càng có nhiều bệnh nhân
Để làm đơn xin được tiếp tục ở lại tham gia chống dịch.
Đây là một cái nghĩa cử rất là cao cả giữa cái mùa đại dịch này.
Và tôi hết sức là gọi là mang ơn, biết ơn và cảm ơn tất cả các anh em.
Đã vì cộng đồng, vì cái thương hiệu của cái ngành y của Việt Nam.
Và nỗ lực để mà làm sao chống chọi để chúng ta có thể qua được cái cơn đại dịch này sớm chừng nào tốt chừng đó.
Đem lại cuộc sống bình thường mới cho mọi người.
Suốt nhiều tháng nay.
Lực lượng tuyến đầu chống dịch.
Nhất là đội ngũ y bác sĩ.
Đã phải làm việc cật lực.
Dịch bệnh còn căng thẳng.
Nên những chiến binh áo trắng.
Trong đó có những người từng và đang là f.
Vẫn sẽ tiếp tục trực chiến.
Tất cả chỉ với mong muốn góp phần sớm đem lại cuộc sống bình thường cho bao gia đình.
Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai.
Cho biết đơn vị vừa bắt giữ thành công đối tượng Nguyễn Vũ Linh.
Tuổi quê tại tỉnh Kiên Giang.
Sau gần 5 năm lẫn trốn truy nã về tội cố ý gây thương tích.
Theo hồ sơ công an.
Lê Hồng Phong, 26 tuổi, quê tỉnh Cà Mau.
Có mâu thuẫn với anh Hoàng Khắc Đạt.
Trú tỉnh Đồng Nai.
Trong quá trình làm việc tại công ty.
Nên đã rủ Linh cùng với Nguyễn Huỳnh Đức 26 tuổi.
Cùng quê Cà Mau.
Và Nguyễn Duy Khương, 30 tuổi, quê tỉnh Bến Tre đánh đạt.
tối ngày mười hai tháng mười hai năm hai nghìn mười sáu
Khi anh Hoàng Trọng Tuấn ngụ huyện Nhân Trạch chở Đạt ra về.
Khi đến trước cổng công ty ở khu công nghiệp Nhân Trạch 2, huyện Nhân Trạch.
Phong, Đức, Linh và Khương chặn xe anh Tuấn.
Và dùng hung khí và nón bảo hiểm đánh anh Đạt gây thương tích nhẹ.
Thế vậy anh Tuấn vào can ngăn thì bị nhóm của Phong đánh gây thương tật 30%.
Khương và Phong bị bắt ngay sau đó.
Còn Linh và Đức nhanh chân bỏ trốn.
Nên bị công an huyện Nhân Trạch ra quyết định truy nã toàn quốc.
Bằng biện pháp nghiệp vụ, ngày 3 tháng 10.
Công an huyện Châu Thành, tỉnh Kiên Giang.
Tiến hành bắt giữ Nguyễn Vũ Linh.
Khi y đang lẫn trốn tại xã Thành Lộc sau gần 5 năm gây án.
Còn Đức bị bắt trước đó một ngày tại tỉnh Cà Mau.
Chương trình tiếp tục với các tin tức về giao thông đáng chú ý.
Công an huyện Tiên Du, tỉnh Bắc Ninh vừa ra quyết định tạm giữ hình sự.
Đối với Lê Văn Thi, 68 tuổi, ở phường Tiền An, thành phố Bắc Ninh.
Về hành vi vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Trước đó tại khu vực qua huyện Tiên Du, tỉnh Bắc Ninh.
Chiếc xe ô tô do Lê Văn Thi điều khiển đã đi sai làn đường.
Không làm chủ tốc độ và đâm vào xe máy đi cùng chiều.
Sau cú va chạm, hai người đi trên xe máy bị hất văng.
Xe ô tô tiếp tục di chuyển kéo theo xe máy khoảng 1 km và đâm vào vỉa hè mới dừng lại.
Vụ tai nạn đã khiến người trên xe máy tử vong tại chỗ, người còn lại bị thương nặng.
Ngay sau khi xảy ra vụ việc, lực lượng công an đã khẩn trương đưa người bị nạn đi cấp cứu.
Đồng thời khám nghiệm hiện trường để điều tra nguyên nhân.
Đại diện Bộ Giao thông Vận tải cho biết đơn vị này đang giao Cục Hàng không Việt Nam.
Tổng hợp ý kiến của các địa phương.
Về việc mở lại các chuyến bay nội địa. Theo đó thì có 3 địa phương đã đồng ý với kế hoạch này.
Cụ thể, Bình Định, Điện Biên và Phú Yên là ba địa phương đầu tiên đồng ý việc mở lại đường bay nội địa của Cục Hàng không Việt Nam.
Trước đó vào ngày 1 tháng 10, Cục Hàng không Việt Nam đã gửi văn bản lấy ý kiến các địa phương.
Để thống nhất trước khi triển khai cấp phép hoạt động.
Tổng số các đường bay nội địa dự kiến khôi phục là 385 chuyến bay khứ hồi một ngày.
Trong đó, thành phố Hồ Chí Minh khôi phục lại 18 đường bay.
Với 132 chuyến bay khứ hồi một ngày.
Từ Đà Nẵng đi và đến các địa phương là 10 đường bay.
Thực hiện chỉ đạo của Bộ Giao thông Vận tải, tổ công tác của bộ này đã kiểm tra.
Rà soát các giá dịch vụ tại cảng biển và giá cước vận tải biển quốc tế nội địa.
Tại khu vực Thanh Hóa, Đà Nẵng, Quy Nhơn và Quảng Nam.
Tại đợt kiểm tra này, tổ công tác đã rà soát các nội dung chính.
Bao gồm kê khai giá dịch vụ tới cơ quan có.
Thẩm quyền niêm yết giá theo quy định của chính phủ.
Sự thay đổi giá từ đầu năm 2021 đến nay, mức giá dịch vụ doanh nghiệp đang áp dụng.
Có đúng theo quy định thông tư 2018 của Bộ Giao thông Vận tải hay không.
Đối với doanh nghiệp vận chuyển container quốc tế, nội địa và giao nhận hàng hóa.
Sẽ kiểm tra việc thực hiện niêm yết giá dịch vụ vận chuyển bằng đường biển.
Theo các tuyến vận tải, các loại phụ thu, hình thức, thời gian và hiệu lực của mức giá niêm yết.
Giá ký kết hợp đồng với hành khách và niêm yết mức giá.
Sự thay đổi giá từ năm 2020 đến nay.
Để tạo điều kiện thuận lợi nhất cho người dân sang tên đổi chủ phương tiện.
Bộ Công an đã ban hành thông tư 58 quy định về quy trình cấp, thu đổi đăng ký.
Biển số phương tiện giao thông cơ giới đường bộ.
Theo thông tư này thì người dân tiếp tục được đăng ký sang tên xe qua nhiều đời chủ.
Mà thiếu hoặc là mất giấy tờ chuyển quyền sở hữu.
Người dân cần tận dụng cơ hội này để chuyển đổi phương tiện hợp pháp.
Khi mà thông tư 58 sẽ hết hiệu lực trong năm nay.
Mua xe từ năm 2018, thế nhưng đến nay là cuối năm 2022.
Anh Công vẫn chưa thực hiện sang tên đổi chủ cho phương tiện di chuyển của mình.
Mọi loại giấy tờ chứng minh quyền sở hữu chiếc xe này chỉ là giấy bán xe viết tay.
Còn thực tế thì về mặt pháp lý, chiếc xe này vẫn thuộc quyền sở hữu của chủ đầu tiên.
Trong khi tiền thì anh đã trả đầy đủ để sở hữu phương tiện.
Bây giờ mà nếu mà đi đăng ký lại thì nó vừa mất thời gian vừa mất tiền bạc.
Thứ mình cũng đâm ra mình cũng bị lười đi.
Mức tiền mà để đóng cái này theo như mình tự tìm hiểu ấy.
Thì nó rơi vào tầm 2 triệu nếu mình đăng ký ở Hà Nội.
Khi mà mình là người ngoài tỉnh, mình đăng ký Hà Nội.
Nó đòi hỏi những cái giấy tờ thủ tục.
Các thứ xem là mình đang làm việc ở đâu, như thế nào.
Các thứ để nó xác định là mình ở Hà Nội bao lâu.
Qua như mình tìm hiểu mình thấy là thủ tục nó lằng nhằng.
Nên là mình cũng lười.
Với lại như là mình mua xe này, cái giá trị xe nó cũng thấp ấy. Nên là cái.
Nên là mình chỉ cần mua bán giấy viết tay.
Mình thấy như thế là nó đã đủ rồi.
Ngại làm các thủ tục hành chính, sợ mất thêm chi phí.
Đó là tâm lý của rất nhiều người sử dụng xe máy.
Và để tạo điều kiện thuận lợi nhất cho người dân.
Thực hiện sang tên đổi chủ theo quy định của pháp luật.
Bộ Công an đã ban hành thông tư 58, qua đó tối giản các bước thủ tục.
Và tạo điều kiện tối đa cho người dân có thể sang tên đổi chủ cho phương tiện.
Trong đó, việc không cần tìm đến chủ cũ phương tiện.
Là điều kiện thuận lợi nhất cho người dân theo quy định của thông tư này.
Sẽ đảm bảo được cái quyền của người dân về cái sở hữu phương tiện hợp pháp.
Cái thứ hai là về thủ tục thì Bộ Công an cũng tạo điều kiện tối đa.
Giải quyết thủ tục hành chính.
Và quá trình thực hiện chúng tôi cũng tổ chức xác minh đối với các con liên quan.
Và rất nhanh gọn thủ tục và thời gian nhất định.
Thì khi mà người dân.
Có một là chứng minh được cái quyền sở hữu hợp pháp của phương tiện đó.
Hai là qua quá trình xác minh thông tin công cụ nghiệp vụ.
Mà không có tranh chấp và những cái dấu hiệu tội phạm.
Thì tôi sẽ giải quyết để cho sang tên.
Để đảm bảo quyền lợi người dân.
Và cũng như phục vụ cho công tác quản lý nhà nước.
Cái thứ ba là khi thực hiện điều này.
Thì người dân cũng an tâm về cái việc cái quyền sở hữu của mình đối với phương tiện.
Nó đảm bảo hợp pháp và nó đảm bảo cái quyền lợi của người dân trong quá trình quản lý sử dụng phương tiện.
Hiện nay, người có nhu cầu sang tên đổi chủ.
Chỉ cần có giấy tờ của chủ xe.
Ghi rõ quá trình mua bán, giao nhận xe hợp pháp.
Cam kết về nguồn gốc xuất xứ của xe, đăng ký xe.
Và trong 30 ngày không xảy ra tranh chấp khiếu kiện.
Cơ quan đăng ký sẽ cấp giấy thu hồi đăng ký và biển số.
Sau khi hoàn tất các giấy tờ lệ phí trước bạ.
Theo quy định của pháp luật, cơ quan công an sẽ kiểm tra và cấp mới đăng ký biển số.
Đây là thủ tục sang tên đổi chủ hợp pháp tối giản nhất có thể.
Người dân cần tranh thủ thời gian này để sang tên phương tiện.
Hết năm nay, thông tư 58 sẽ hết hiệu lực.
Và việc sang tên đổi chủ phương tiện sẽ khó khăn hơn.